Đảng bộ thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai long trọng tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ thị xã lần thứ 13.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Dự đại hội có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng.
Thông tin được đưa ra tại đại hội cho thấy giai đoạn 2015-2020, mức tăng trưởng kinh tế bình quân của thị xã Sapa đạt hơn 13%.
Thu nhập bình quân đầu người đạt hơn 42 triệu đồng một năm, tăng gần 20 triệu đồng so với đầu nhiệm kỳ.
Trong nhiệm kỳ tới, thị xã Sapa xác định phát triển thương mại, du lịch, dịch vụ là ngành kinh tế trọng tâm.
Thực hiện quy hoạch khu du lịch quốc gia Sapa, đồng bộ, hoàn thiện các tiêu chí đô thị loại 3 và trở thành trung tâm du lịch nghỉ dưỡng tầm cỡ quốc tế.
Tại đại hội, các đại biểu đã bầu Ban chấp hành Đảng bộ thị xã Sapa khóa 13, nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 40 đồng chí.